Tối ngày 13 tháng 11 tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư phường Vĩnh Phúc.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai chúc mừng kết quả mà cấp ủy Đảng.
Chính quyền quận Ba Đình đã đạt được trong công tác thực hiện chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và hăng hái thi đua thực hiện các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước.
Đáng chú ý có nhiều hộ gia đình được công nhận gia đình văn hóa, khu dân cư đặt danh hiệu khu dân cư văn hóa.
Đồng chí cũng đề nghị cấp ủy, chính quyền cùng nhân dân cần tiếp tục phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng khu dân cư ổn định, an ninh trật tự, vững vàng về chính trị.
Góp phần hoàn thành các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Theo đúng di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.